Tiếp tục các tin tức khác, trong 2 ngày qua trên địa bàn Hà Tĩnh và Nghệ An đã xuất hiện mưa lớn liên tục trong nhiều giờ đồng hồ.
Khiến những tuyến đường chính tại thành phố Hà Tĩnh và thành phố Vinh bị ngập úng.
Các phương tiện giao thông và người dân vô cùng khó khăn khi lưu thông.
Tại Hà Tĩnh, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ trưa qua đến nay trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh đã có mưa vừa đến mưa to.
Mưa lớn khiến nhiều tuyến đường chính bị ngập cục bộ, có điểm sâu hơn 60 cm.
Mưa lớn đúng thời điểm tan tầm nên phương tiện qua lại đông. Công an thành phố Hà Tĩnh đã tổ chức điều tiết giao thông trên đường Nguyễn Công Trứ để tránh bị ùn tắc.
Còn tại tỉnh Nghệ An, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua thị xã Hoàng Mai và huyện Quỳnh Lưu, từ chiều ngày 5 tháng 10 đã xuất hiện ngập cục bộ tại nhiều vị trí.
Đoạn qua phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai có nơi ngập sâu đến 30 cm, các phương tiện giao thông qua lại rất khó khăn.
Còn tại các huyện Yên Thành, Hưng Yên, Nghi Lộc, nhiều cánh đồng nước ngập sâu, nhiều diện tích cây nông nghiệp dự báo sẽ bị hư hỏng nếu trong những giờ tới nước không rút kịp.